Sáng ngày 29 tháng 1, phiên tòa xét xử Phan Văn Anh Vũ và các đồng phạm trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, tiếp tục với phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội, cơ quan giữ quyền công tố tại phiên tòa đã đề nghị tuyên bố các bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Nguyễn Hữu Bách và Phan Hữu Tuấn phạm tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Hai bị cáo Trần Việt Tân và Bùi Văn Thành phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện Viện Kiểm sát cũng đề nghị tuyên phạt Phan Văn Anh Vũ 14 đến 15 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cùng với tội danh này, bị cáo Nguyễn Hữu Bách bị đề nghị mức án từ 7 đến 8 năm tù, bị cáo Phan Hữu Tuấn bị đề nghị mức án từ 6 đến 7 năm tù.
Ba bị cáo bị đề nghị cấm đảm nhận các chức vụ trong lực lượng công an từ 4 đến 5 năm sau khi chấp hành xong bản án.
Bị cáo Trần Việt Tân bị đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức án từ 36 đến 42 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Bùi Văn Thành bị đề nghị mức án từ 30 đến 36 tháng tù cũng về tội danh trên.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên cấm hai bị cáo đảm nhiệm các chức vụ trong lực lượng công an từ 3 đến 4 năm sau khi chấp hành xong bản án.
Viện Kiểm sát cũng đề nghị hội đồng xét xử tuyên giao 5 nhà đất cho Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh.
Riêng nhà đất số 129 Pasteur giao cho Bộ Công an với Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp thu hồi, bảo đảm quyền lợi của tổ chức cá nhân liên quan.
Với nhà đất số 15 Thi Sách, đề nghị giao cho Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh thu hồi, bảo đảm quyền lợi của các tổ chức cá nhân có liên quan.
Với số tiền Phan Văn Anh Vũ hưởng lợi bất chính hơn 5 tỷ đồng từ việc cho thuê bất động sản cũng cần thu hồi sung quỹ nhà nước.
Viện kiểm sát nhận định vụ án này xảy ra trong ngành công an là vụ án tham nhũng rất nghiêm trọng.
Hành vi phạm tội của các bị can gây bức xúc trong dư luận, gây mất lòng tin của nhân dân, cần được xét xử nghiêm minh trước pháp luật.